Tại Đắk Lắk vừa xảy ra vụ giết người, nguyên nhân mâu thuẫn lại chỉ vì tiếng nẹt bô xe.
Nguyễn Đình Hoàng, 25 tuổi, trú tại xã Hòa Đông, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tối ngày 13 tháng 4, sau khi ăn nhậu xong, Nguyễn Can Trung chú tại huyện Crong Park.
Điều khiển xe máy chở anh Phạm Trung Hiếu đến nhà của Hoàng để đón bạn.
Khi đến trước nhà Hoàng, Trung gõ cửa nhưng không có ai ra mở, sau đó Trung quay lại.
Nổ máy, rồ ga và nẹt bô thì giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi vã và thách thức lẫn nhau.
Sau đó Trung đã gọi Đỗ Chí Thiện chú cùng xã đến để giúp mình đánh Hoàng.
Khoảng 5 phút sau Thiện đến, cả hai lao vào đuổi đánh Hoàng.
Hoàng chạy về sân nhà lấy một con dao đâm nhiều nhát vào người Trung và Thiện khiến cả hai phải nhập viện cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng nên Trung đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Hoàng sau đó đã ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.